thưa quý vị hiện nay trên cả nước thì đang diễn ra tình trạng cá nhân doanh nghiệp

quá trình đấu giá đã được đẩy lên từ một tỷ đến một bốn tỷ đồng một lô

đây chỉ là một trong rất nhiều những vụ bỏ cọc đấu giá đất
đang diễn ra trên phạm vi cả nước

thì làm ảnh hưởng đến rất nhiều hệ lụy đến cá nhân đoàn thể hay là muốn mua bán
về như bản thân em hiện tại bây giờ đang bán nhà hai năm nay gần như không gửi mua
qua tình hình của một doanh nghiệp mà họ bỏ đấu giá
họ bỏ thầu bỏ đặt cọc đi
thì ảnh hưởng hữu lị đến rất nhiều thị trường bất động sản
đặc biệt đến người tiêu dùng
bởi vì họ ảnh hưởng luôn cả đến
Giá đất vàng xong rồi cũng bỏ thì làm ảnh hưởng đến rất nhiều đến hệ lụy đến cá nhân, đoàn thể hay là muốn mua bán. Về như bản thân em hiện tại bây giờ đang bán nhà 2 năm nay gần như là không có người mua. Qua cái tình hình của một cái doanh nghiệp mà.
Bỏ thầu đấy, bỏ cái đặt cọc đi thì ảnh hưởng hệ lụy đến rất nhiều đến thị trường bất động sản, đặc biệt đến người tiêu dùng. Và bây giờ họ ảnh hưởng luôn cả đến, đầu tiên là ảnh hưởng đến các doanh nghiệp về họ làm chủ đầu tư, không bây giờ người dân.
Tiêu dùng mà muốn mua thì họ mất niềm tin vào doanh nghiệp.
Đấy nó ảnh hưởng rất nhiều mà thị trường lũng loạn.
Không biết ở đâu là giá thật, đâu là giá ảo.
Vâng, bỏ cọc trong đấu giá đất còn gây ra khó khăn cho công tác quản lý.
Thực hiện các chính sách pháp luật về đất đai và đầu tư của nhà nước.
Hãy cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn của phóng viên Nguyễn Hương.
Với ông Nguyễn Thế Điệp, Phó Chủ tịch Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội.
Để tìm hiểu rõ hơn về những hệ lụy của việc bỏ cọc trong đấu giá đất hiện nay.
nguyễn thế điệp phó chủ tịch câu lạc bộ bất động sản hà nội
Cái hiện tượng mà bỏ cọc nó cũng có thể nói là làm dậy sóng thị trường bất động sản Việt Nam. Thì ở đây chúng ta thấy nó góc xét ở nhiều góc độ thì chúng ta thấy là nếu mà đấu giá thông.

Cũng như là cái định hướng cần thiết để làm sao nó không xảy ra những hiện tượng mà bỏ cọc.
Mấy cái mà chúng ta cần phải xem xét, thứ nhất là cái quy trình đấu thầu và cái cơ chế kiểm soát nó chúng ta đã làm chặt chẽ chưa? Đấy là cái mà chúng ta cần phải xem xét lại. Việc bỏ cọc cũng đến từ việc một số doanh nghiệp lợi dụng kẽ hở trong các quy định của pháp luật về đấu giá đất, cũng như việc họ không chứng minh được năng lực tài chính thực sự của mình nhưng vẫn được tham gia vào đấu giá, xong bỏ cọc. Phải chăng thì hành lang pháp lý của chúng ta hiện
Đương nhiên như chúng ta được biết thì rõ ràng là cái hành lang pháp lý.
Về cái đấu giá của chúng ta hiện nay nó chưa chặt chẽ.
Nó vẫn có những kẽ hở, cho nên nhiều người người ta cũng có thể là.
Người ta lợi dụng, người ta vào đấu giá.
Để người ta có những cái quân xanh quân đỏ để người ta hưởng cái lợi.
Hiện nay nó đang có hiện tượng là những nhà đấu thầu chính thức.
Đấu giá chính thức để người ta muốn vào thì ít.
Nhưng những người mà cơ hội để vào để mà kiểu gây bè gây cánh và.
Và kiểu như là cũng vào đấu giá để làm sao thỏa thuận.
Cái nhà đầu tư mua chính để người ta có cái phần trăm.
Thì ở đây hiện nay nó đang có việc ấy.
Hai nữa là cái việc thổi giá.
Có thể người ta có rất nhiều đất khu vực đấy.
Và nếu như chúng ta không đấu giá tập trung.
Thì người ta đấu một cái người ta đã đặt rất là cao lên.
Nhưng mà cái giá trị nó rất thấp.
Nhưng người ta lại lấy cái tham chiếu để bán những cái khu vực đất của họ.
Thì đây cũng là có, đây là có hiện tượng.
Có, chứ không phải là không có.
Cho nên chúng ta cần phải có hành lang pháp lý chặt chẽ hơn nữa.
Thưa ông, để ngăn chặn việc bỏ cọc trong đấu giá đất.
Thì chúng ta cần có những giải pháp cụ thể như thế nào?
Tôi cho là cái luật đấu giá hiện nay chúng ta tương đối hoàn chỉnh.
Tuy nhiên để mà có.
Cái cơ chế giám sát cái đấu giá đó.
Để không thông thầu, để không quân xanh quân đỏ.
Thì chúng ta vẫn còn hạn chế.
Chúng ta cần phải có những biện pháp nó cứng rắn hơn nữa.
Và nó có cái biện pháp chặt chẽ.
Và tiêu chí để đấu giá nó chặt chẽ hơn nữa.
Như tôi nói ở trên.
Thì chắc chắn là nó sẽ không xảy ra những hiện tượng như trên.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi.
Để hạn chế việc bỏ cọc trong đấu giá đất.
Theo một số chuyên gia thì cũng cần tăng mức đặt cọc.
đối với tài sản đấu giá đất
Giá là quyền sử dụng đất công.
Thực hiện dự án kinh doanh bất động sản.
Mặt khác thì nên bổ sung quy định rõ ràng.
Về các trường hợp cũng như là các thiệt hại.
Chi phí phải bồi thường khi nhà đầu tư bỏ cọc.
Để từ đó tăng tính răn đe.
Và có cơ sở pháp lý rõ ràng hơn.
Trong việc xử lý các nhà đầu tư vi phạm.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào và hẹn gặp lại.